Người nghèo, người khuyết tật là những đối tượng dễ bị tổn thương nhất trong thời điểm này.
Với tinh thần nhường cơm xẻ áo, người Đà Thành đang làm hết mình để giúp người có hoàn cảnh khó khăn bớt đi gánh nặng lo toan thường nhật, tiếp thêm động lực để họ vượt qua thử thách.
Khác với ngày thường, hôm nay anh Đặng Công Quyền bắt đầu ngày mới bằng một chuyến giao hàng miễn phí.
Cho một hộ nghèo tại phường Hòa Thuận Đông, quận Hải Châu.
Anh Quyền quê Quảng Nam ra Đà Nẵng làm nghề điện nước từ khi dịch bệnh bùng phát vào cuối tháng 7.
Thay vì về nhà, anh đã quyết định ở lại để góp sức cho công tác từ thiện.
Việc làm đình trệ, kinh tế eo hẹp, chàng trai trẻ đã chọn phương thức làm thiện nguyện.
Bằng cách làm nhịp cầu nối giữa những tấm lòng hảo tâm với người nghèo, người yếu thế.
Mùa dịch này mình cũng thấy ai thấy họ cũng khổ nghèo quá, mình cũng tham gia là cũng niềm vui.
Mình muốn đem, ví dụ mình có còn chút sức lực của mình thì mình muốn giúp đỡ mọi người khó khăn.
Neo đơn rồi họ mà có thiếu thốn gì thì mình cũng tham gia bên tình nguyện đi để mình chia sẻ với họ.
Có lúc từ đây lên tới Hòa Khánh hay vô quê rồi xa lắm. Thì làm đi biết nhiều nơi mình thấy như đứa mình thấy mình vui.
Đồng hành với chính quyền thành phố để giúp đỡ những đối tượng khó khăn còn là những tổ chức cá nhân có tấm lòng thiện nguyện.
Sau khi rà soát trực tiếp thẩm định đối tượng thụ hưởng, chị Khánh Ly cùng các thành viên thống nhất địa điểm giao nhận hàng.
Từ đây, hàng sẽ được đội giao nhận đưa đến tận nơi cho từng hộ gia đình miễn phí.
Định nhà hộ nghèo xong rồi em đi phát bùa, mình tự bỏ tiền mình ra mình dễ hơn. Là em làm thêm 22 ngày rồi, hết 145 triệu won.
Nhiều người em thấy họ cũng hoàn cảnh khó khăn rồi này kia thì mình hỗ trợ cho họ.
Mình cũng là người dân Đà Nẵng thì mình phải hỗ trợ cứu dân, cứu giúp dân Đà Nẵng.
Vượt qua cái cơn hiểm mùa Covid-19 này.
8 tuổi đi giúp việc cho họ, nuôi mẹ giờ 86 tuổi nằm tại chỗ.
Bởi vì nhờ chương trình này giúp đỡ cho gia đình tôi, tôi rất cảm ơn. Tuy mà của ít lòng nhiều.
Những ngày này, trên nhiều con phố ở Đà Nẵng, quán không đồng, chợ không đồng, bữa cơm không đồng được tổ chức ngày một quy mô và bài bản.
Liên tục nhiều ngày nay, số 18 Thành Thái, phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ.
Trở thành địa chỉ quen thuộc của những người lao.
Động nghèo, cách đây 2 tháng, ông Nguyễn Nam đến Đà Nẵng hành nghề thợ xây.
Tuy nhiên, công trình đã phải tạm nghỉ do dịch bệnh COVID-19.
Thất nghiệp, gánh nặng mưu sinh càng trở nên chật vật với những người như ông Nam.
Phần quà nhận được sáng nay là một điều đáng quý.
Không có việc làm, thất nghiệp, chính khó khăn lắm.
Thì tôi nhận được quà này, tôi cũng xin chân thành cảm ơn và tài trợ.
Mấy cái gỗ, mấy bị cua, mấy sữa, trứng, mấy sữa rồi của mình, đây là quá quý này.
Ngoài cái sản phẩm thì hắn còn phải đi với cái tâm.
Nên là sản phẩm mình trao tới người sử dụng là những sản phẩm mới, tươi, đảm bảo chất lượng.
Trong cái đợt dịch này thì cũng tấm lòng tương thân tương trợ.
Lành đùm lá rách, của ít lòng nhiều, mình cho đi thì mình giúp được những cái hoàn cảnh khó khăn.
Mình thấy cũng góp một phần nhỏ bé vào cái tình hình thành phố Đà Nẵng chung để chống dịch.
Thì Đà Nẵng mình là cũng phát huy cái tinh thần thành phố đáng sống.
Và không bỏ rơi ai trong cái hoàn cảnh khó khăn.
Vậy là giữa những bộn bề gian khó, tinh thần tương thân tương ái lại được thắp sáng.
Ở tâm dịch Đà Nẵng, mỗi nhà hảo tâm là mỗi cách làm, mỗi tấm lòng là một cách thể hiện.
Dường như ai cũng muốn chia sẻ chút khó khăn, vất vả với những người yếu thế để không ai bị bỏ lại phía sau.
Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi và giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi.
Qua địa chỉ email ngườitốtviệctot.thnd.
Hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.